Các thông tin về vụ việc này sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Bị từ chối tình cảm, đối tượng Phạm Anh Tuấn, trú tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, đã ép nạn nhân uống thuốc bảo vệ thực vật.
Không thực hiện được ý đồ, đối tượng tiếp tục dùng dao truy sát nạn nhân.
Với hành vi này, Phạm Anh Tuấn đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái đưa ra xét xử về tội danh giết người.
Phạm Anh Tuấn có quan hệ tình cảm với chị Vũ Thị Huế, trú cùng địa phương.
Nhưng thời gian gần đây hai bên thường xảy ra mâu thuẫn.
Vào tối ngày 24 tháng 6, Tuấn đến nhà chị Huế để nói chuyện, nhưng bị chị Huế từ chối chuyện tình cảm.
Đối tượng đã lấy lọ thuốc bảo vệ thực vật chuẩn bị từ trước tự uống một ít rồi dùng tay giữ cổ đổ thuốc vào miệng của nạn nhân.
Chị Huế chống cự khiến thuốc rơi ra rồi bỏ chạy.
Tuấn tiếp tục đuổi theo, dùng dao chém một nhát trúng tay trái khiến nạn nhân tổn hại 20% sức khỏe.
Sau đó đối tượng ngất đi do uống thuốc bảo vệ thực vật từ trước.
Kết thúc phiên tòa, Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái tuyên phạt Phạm Anh Tuấn 12 năm tù giam về tội giết người.
Và phải bồi thường cho chị Vũ Thị Huế số tiền gần 60 triệu đồng.
Tại Bạc Liêu, một đối tượng vừa bị bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với mánh khóe sử dụng giấy tờ tùy thân giả và sổ đỏ giả, đối tượng này đã cầm cố sang bán nhiều thửa đất trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Lừa đảo chiếm đoạt của người khác số tiền lên tới hơn 4 tỷ đồng.
Đối tượng bị bắt là Cao Phan Thuận Hòa, tên gọi khác là Lê Thanh Nhàn, sinh năm 1985, ngụ tại khóm 2, phường 3, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Theo hồ sơ, từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 7 năm 2017, Hòa đã dùng giấy tờ tùy thân và chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để cầm cố sang bán nhiều thửa đất trên địa bàn thành phố Bạc Liêu cho người khác với số tiền từ vài trăm triệu đến hàng tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Cao Phan Thuận Hòa khai nhận.
Đã sử dụng tên Lê Thanh Nhàn và nhiều giấy tờ giả để lừa đảo người khác với số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu thông báo ai là bị hại trong vụ lừa đảo trên.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu để trình báo hoặc liên hệ số điện thoại.
Cùng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhiều đối tượng đã phải chịu những bản án thích đáng với hành vi phạm tội của mình.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được từ Đà Nẵng, Đắk Lắk và Kiên Giang.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hùng Dương 12 năm tù.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet hoặc thiết bị số thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tháng 10 năm 2013, bằng thủ đoạn lập website giả tương tự trang Facebook, Dương đã lấy được thông tin cá nhân của nhiều người.
Qua những tài khoản chiếm được này, Dương trò chuyện và nhờ người quen của các tài khoản mua thẻ điện thoại gửi cho mình rồi bán ra nước ngoài chiếm đoạt tiền.
Cho đến ngày bị bắt, Dương đã chiếm đoạt được hơn 7.000 thẻ cào điện thoại đủ các mệnh giá với tổng số tiền lên đến hơn 2 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt một bị cáo 8 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo là Nguyễn Quốc Trinh, sinh năm 1960 ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk, đã đưa ra thông tin gian dối là mình có nhiều mối quan hệ, quen biết nhiều lãnh đạo của tỉnh Đắk Lắk và Bộ Công an nên có thể lo lót xin được việc làm.
Với thủ đoạn đó, Trinh đã lừa nhận số tiền lên đến trên 640 triệu đồng và tất cả số tiền này đều được Trinh sử dụng vào mục đích cá nhân.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang ngày hôm qua 21 tháng 9 đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với ba bị cáo gồm Nguyễn Hữu Hiền.
Nguyễn Thành Trung và Trần Minh Tới cùng ngụ tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ba đối tượng này đã cấu kết với nhau mua xe máy không rõ nguồn gốc, làm giả giấy tờ rồi mang đi cầm cố ở các tiệm cầm đồ, chiếm đoạt số tiền trên 508 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Hiền 13 năm tù, bị cáo Nguyễn Thành Trung 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, bị cáo Trần Minh Tới 18 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, vào sáng nay tại Đà Nẵng, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại gara sửa chữa ô tô, địa chỉ số 182 đường 30 tháng 4, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, khiến hàng chục nhân viên đang làm việc trong gara hoảng hốt tháo chạy.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định là do bất cẩn trong quá trình hàn xì.
Vào khoảng 9 giờ 35 phút cùng ngày, người dân phát hiện cột khói bốc lên tại phía cuối nhà xưởng của gara sửa chữa ô tô Huấn Thành.
Ngay sau đó, một số nhân viên của nhà xưởng đã dùng nhiều bình chữa cháy xách tay dập lửa nhưng bất thành.
Lửa và khói nhanh chóng bao trùm nhà xưởng có diện tích khoảng 350 m2 và tiếp tục có nguy cơ lan rộng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1 cùng lực lượng cứu nạn.
Cứu hộ của cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đà Nẵng đã điều 7 xe chữa cháy chuyên dụng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Trinh sát đám cháy nhận thấy cấu kiện khu vực nhà xưởng lợp mái tôn có nguy cơ sập đổ.
Bên trong chứa nhiều sơn, dầu, xăng và dung môi.
Khi bắt lửa sẽ bùng nhanh và phát sinh khói khí độc nhiều, đã lan nhanh đến nhiều hộ dân phía sau gara.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã sử dụng biện pháp nghiệp vụ triển khai các mũi cứu hộ cứu nạn.
Tiếp cận từ nhiều hướng để kịp thời dập lửa chống cháy lan.
Bước đầu ghi nhận nguyên nhân là do hàn xì sửa chữa cơ sở gây cháy.
Khả năng cháy lan rất là nhanh và cái lượng khói khí độc tỏa ra rất là lớn.
Và cái đặc thù thứ hai là một loại hình là nhà khung thép mái tôn.
Khi bị chịu nhiệt là rất dễ bị sụp đổ.
Nhưng mà chúng tôi cũng đã triển khai đúng chiến thuật để mà.
Kịp thời khống chế.
Đặc biệt là cái hiệu quả cao nhất là chống cháy lan ra các khu vực lân cận.
10 phút ngay sau đó đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Rất may vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Tài sản thiệt hại tại gara đang được thống kê.
Tuy nhiên, một số đồ đạc vật dụng và các thiết bị điều hòa của các hộ dân xung quanh cũng bị ảnh hưởng theo.
Qua quá trình mà chữa cháy là tôi ghi nhận là rất nêu cao tinh thần của các đồng chí lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Rất là kịp thời và rất là khẩn trương.
Làm liên tục, lao thân, nói chung là hết mình để công tác mà phòng cháy chữa cháy để được kịp thời.
Điều đáng nói, nguyên nhân của đám cháy lại xuất phát từ bất cẩn trong việc hàn xì.
Đây là nguyên nhân phổ biến tại nhiều đám cháy gây thiệt hại về người thời gian qua.
Đám cháy lớn xuất phát từ nguồn nhiệt nhỏ.
Do đó, người dân hơn lúc nào hết phải thật cảnh giác, tránh những hậu quả đáng tiếc do hỏa hoạn có thể xảy ra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang cho biết, đơn vị mới thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với 3 đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 18 tháng 9, anh Triệu Thái Sơn và anh Đặng Văn Chính đưa anh Đặng Văn Bình, tất cả cùng trú tại huyện Bắc Quang đi cấp cứu.
Khi đi đến khu vực xã Đạo Đức thì bắt gặp một nhóm ba người vẫy đi nhờ.
Khi xe đi chậm lại, ba người này đã xông ra dùng dao khống chế và cướp đi số tiền hơn 2 triệu đồng của anh Chính.
Quá trình điều tra, Công an huyện Vị Xuyên đã xác định và làm rõ ba đối tượng gây án, gồm Nguyễn Văn Nam 18 tuổi, Nguyễn Đức Hạnh 23 tuổi và Lộc Văn Hiệp 16 tuổi, cùng trú tại xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận hành vi cướp tài sản như trên.
Ngoài ra, các đối tượng còn khai nhận trước đó cả ba đã rủ nhau đi cướp xe khách, tuy nhiên chưa thực hiện được. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Chiều ngày 21 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 2 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã bắt giữ đối tượng Tăng Hồng Nhật quê tại Bến Tre để làm rõ hành vi dùng hung khí để cướp tài sản.
Trước đó vào tối ngày 18 tháng 9, Nhật đã rủ người tình đồng tính ăn uống tại quận 1, rồi qua nơi vắng vẻ tại khu đất trống thuộc phường Bình Khánh, quận 2 để tâm sự.
Trong lúc bạn đang nghe điện thoại, Nhật đã dùng hung khí đe dọa, cứa vào cổ rồi lấy chìa khóa cướp xe SH của bạn rồi tẩu thoát.
Nạn nhân sau đó được người dân đưa đi cấp cứu.
Công an quận 2 phối hợp với công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ Nhật vào tối ngày 20 tháng 9 khi y đang lẩn trốn trên địa bàn quận 5.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp cùng với Công an thị xã Bình Minh cho biết.
Vừa bắt quả tang nhóm đối tượng đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp Thuận Tiến, xã Thuận An, thị xã Bình Minh.
Thời điểm trên nhận được tin báo của người dân tại nhà của Lê Văn Sáu thuộc tổ 2 ấp Thuận Tiến.
Xã Thuận An, thị xã Bình Minh có một nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 10 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ gồm 10 xe mô tô, 11 điện thoại di động, số tiền trên 11 triệu đồng và nhiều dụng cụ dùng cho việc đá gà.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Bình Minh tiếp tục làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo bản tin là thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Quàng Văn Khôm, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại Pom Lót, xã Sam Mướn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên. Đối tượng Ngải Vân Vu, sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại Đề

Thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.